Hố tử thần xuất hiện tại ngã tư Nguyễn Oanh, Phan Văn Trị, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Trong trận mưa rất lớn kéo dài từ chiều tới đêm ngày 6 tháng 8.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Và ngay trong đêm thì cơ quan chức năng đã cho rào chắn khu vực sụt lún.
Ngay trong sáng nay mùng 7 tháng 8, Trung tâm Hạ tầng Kỹ thuật Tp Hcm.
Đã cho kiểm tra khắc phục tạm bằng hai đoạn cống bê tông mới.
Và san lấp tái lập lại mặt đường để không cản trở lưu thông.
Bảo đảm an toàn cho người dân và phương tiện.
Nguyên nhân gây ra sự cố được ghi nhận là do đoạn cống thoát nước cũ bị bục vỡ.
Làm nước chảy xói mòn đất chung quanh gây sụt đường.